Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị cùng theo dõi những tin tức thời sự cập nhật trong bản tin 113 online chiều ngày 19 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Đưa 259 công dân Việt Nam, trong đó có 5 trẻ em dưới 2 tuổi, sơ tán từ Ukraine về nước đã hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào lúc 11 giờ trưa ngày hôm nay.
Đây là chuyến bay cứu trợ nhân đạo miễn phí thứ ba của nhà nước Việt Nam đưa công dân sơ tán từ Ukraine về nước.
Trong hai chuyến bay trước từ Ba Lan vào các ngày mùng 9 và 12 tháng 3, gần 600 công dân Việt Nam đã được về nước an toàn, khỏe mạnh.
Các trường hợp được ưu tiên cao nhất trong những chuyến bay này là trẻ em, phụ nữ và người cao tuổi.
Theo thống kê, đến thời điểm này đã có hơn 2.800 công dân Việt Nam nhập cảnh từ Ukraine.
Trong bối cảnh bà con từ Ukraine sang sơ tán tại các nước lân cận, trong đó nhiều người có nguyện vọng trở về nước.
Việc nỗ lực tổ chức các chuyến bay cứu trợ nhân đạo miễn phí của nhà nước Việt Nam.
Thể hiện sự quan tâm hàng đầu của Đảng và Chính phủ trong công tác bảo hộ công dân.
Với mục đích bảo đảm cao nhất an toàn về tính mạng và tài sản cho các công dân Việt Nam.
Liên quan đến vụ cô gái tử vong sau 2 tháng hôn mê vì nâng mũi ở Hà Nội.
Công an quận Hoàng Mai Hà Nội đang làm rõ hành vi của Nguyễn Sĩ Giang.
Người trực tiếp phẫu thuật chui cùng bác sĩ gây mê Lê Ngọc Anh.
Chủ cơ sở thẩm mỹ Hoàng Minh Phong và ba người khác.
Bác sĩ Lê Ngọc Anh hiện đã bị đình chỉ công tác tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội.
Từ ngày hôm qua 18 tháng 3.
Trong một diễn biến mới nhất, cơ sở thẩm mỹ này hoạt động không phép.
Trong khi vụ việc trên còn chưa được làm sáng rõ thì tại thành phố Hồ Chí Minh lại có thêm.
Một nữ bệnh nhân 32 tuổi tử vong khi phẫu thuật nâng ngực tại bệnh viện 1A tp Hồ Chí Minh.
Sở Y tế tp Hcm cho biết thanh tra sở đang vào cuộc.
Trước đó theo lịch hẹn ngày hôm qua, nạn nhân đến bệnh viện 1A phẫu thuật nâng ngực.
Trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, người nhà được báo là bệnh nhân được gây mê chưa tỉnh.
Nhưng không được vào thăm.
Sau đó bác sĩ lại báo bệnh nhân bị tụt huyết áp và cũng từ chối cho người nhà vào gặp.
Lo sợ sự việc chẳng lành, người nhà tìm kiếm và phát hiện nạn nhân đang nằm trên giường.
Trong một phòng nhưng đã tử vong.
Được biết, bác sĩ trực tiếp phẫu thuật nâng ngực cho bệnh nhân có hợp đồng lao động.
Có chứng chỉ hành nghề đầy đủ.
Bệnh viện đã xuất trình các loại giấy tờ cần thiết cho cơ quan công an ngay sau khi sự cố xảy ra.
Nguyên nhân tử vong vẫn đang được làm rõ.
Tối qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Phát hiện Vàng A Dơ đang tàng trữ hai gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa 400 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 7 giờ tối qua, Vàng A Dơ được một nam giới rủ đi giao ma túy.
Cho một người không rõ danh tính ở xã Pomlot, huyện Điện Biên để nhận tiền công 500.000 đồng.
Khi đến đèo Tây Trang, khu vực giáp danh giữa xã Na Ư và xã Pomlot thuộc huyện Điện Biên.
Đối tượng bị phát hiện bắt giữ.
Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên.
Mở rộng điều tra và hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố bị can.
Đối với Nông Văn Phú, trú tại thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Phú bị bắt quả tang cùng với vật chứng là 25 viên nén, một túi ni lông chứa ma túy.
Khám xét nơi ở của Phú, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm 46 viên ma túy tổng hợp.
Tạm giữ 23 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Phú khai nhận số ma túy trên mua từ một người lái xe ôm không rõ tên tuổi địa chỉ với giá 2 triệu đồng.
Để về sử dụng và bán lẻ kiếm lời.
Giao bán kit test nhanh COVID-19 trên các trang mạng xã hội, hai thanh niên đã chiếm đoạt được trên 300 triệu đồng.
Cả hai vừa bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua thông tin tố giác của người dân, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao nhanh chóng xác minh làm rõ hai thanh niên là Hồ Văn Chí 25 tuổi và Hồ Đắc Thắng 26 tuổi.
Cùng chú tại tổ 23 phường Nam Dương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày 8 tháng 3, hai thanh niên này mua sim giác, tạo các tài khoản Facebook.
Giao bán kit test nhanh kháng nguyên covid mười chín trên các trang mạng xã hội.
Ai có nhu cầu mua thì phải chuyển khoản trước.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng không chuyển hàng cho người mua, khóa tài khoản mạng xã hội, tháo sim điện thoại nhằm cắt đứt liên lạc với người mua. Đang vô một cái trang của Bộ Y tế Đà Nẵng, thiết bị y tế Đà Nẵng. Xong cái là em tạo về là em kiếm người mua với kiếm người bán. Em đứng không gian giữa. Rồi xong cái là em đi, em ví dụ mà bên người mua mà chấp nhận thì cho người mua lên chỗ người bán á. Xong cái là họ tới kiểm.

Tại cơ quan điều tra, hai thanh niên này khai nhận đã thực hiện lừa đảo chót lọt 7 vụ.
Cùng với một thủ đoạn trên, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng.
Vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp tục điều tra mở rộng. Chúng thành lập các cái trang mạng xã hội và đăng tải các hình ảnh quảng cáo bán hàng đó, với những.
Cái giá ưu đãi khuyến mãi để mà thu hút cái khách hàng nạn nhân đấy.
Thì khi mà kêu gọi nạn nhân đặt hàng và trả tiền đặt cọc.
Thì đối tượng khi mà nhận được tiền đặt cọc với một số lượng cũng tương đối.
Thì bắt đầu là đối tượng là khóa trang mạng và bỏ số điện thoại để nhằm cắt liên lạc.
Khuyên cáo người dân khi thực hiện các giao dịch trên các trang thương mại điện tử.
Phải cảnh giác, xác định rõ địa chỉ người bán và các chủng loại sản phẩm.

Chuyển hết tiền cho người bán hoặc chuyển tiền trước nhận hàng sau.
Tránh bị các đối tượng giả danh, lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản cũng như thông tin cá nhân.
Giả danh là bộ đội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lường Công Dũng trú tại thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị bắt về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hành vi giả danh bộ đội, lừa đảo môi giới tuyển sinh vào trường thiếu sinh quân.
Quân khu 1 ở tỉnh Thái Nguyên và nhận tiền làm thủ tục tuyển sinh.
Dũng đã chiếm đoạt số tiền 7 triệu đồng của anh Đặng Văn Thức, chú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Trước đó, Dũng đã từng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Sáng nay, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chặn bắt thành công nhóm quái xế ở cửa ngõ Thành phố Hồ Chí Minh.
Tạm giữ 5 phương tiện của nhóm này.
Trước đó tại tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương, lực lượng cảnh sát giao thông.
Phục kích chặn bắt 9 thanh thiếu niên cùng các phương tiện. Nhóm quái xế khai trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã liên lạc qua mạng xã hội, rồi đến tối ngày hôm qua kéo về tuyến quốc lộ 51 thuộc địa bàn Đồng Nai.
Để so kè tốc độ. Sau màn vui chơi tốc độ, nhóm quái xế về dàn hàng ngang dọc đường.
Nẹt pô trên quốc lộ 1 và bị lực lượng cảnh sát giao thông chặn bắt.
Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh vừa phát hiện gần 45 kg bong bóng cá sửu quý hiếm thuộc danh mục.
Hàng hóa cấm mua bán được vận chuyển từ Mỹ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cụ thể, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, đội kiểm soát chống buôn lậu.
Khu vực miền Nam phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Kiểm tra lô hàng có xuất xứ từ Mexico được vận chuyển tới Mỹ đưa về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 44,2 kg bong bóng cá sửu McDonald's được quấn nhiều lớp ni lông trong thùng xốp.
Đây là loại cá có tên trong phụ lục 1 Công ước về buôn bán quốc tế các loại động vật.
Thực vật hoang dã nguy cấp thuộc danh mục hàng cấm mua bán. Kính chào quý vị và các bạn. 6 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức chơi chắn vừa bị công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào bắt quả tang. 6 đối tượng trên bị bắt tại nhà của Nguyễn Bá Sản sinh năm 1971 ở thôn Hòa Đam, xã Hòa Phong, thu tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền 60 triệu 600 nghìn đồng cùng các vật chứng có liên quan.
Đối tượng đều có địa chỉ thường trú tại thị xã Mỹ Hào. Đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã làm rõ thêm 5 đối tượng có liên quan cùng trú tại thị xã Mỹ Hào.
Ập vào một nhà nghỉ tại thị trấn Hiệp Phước, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng gồm 5 nam 2 nữ bị bắt giữ khi đang bay lắc tại nhà nghỉ Minh Hoàng Minh Hùng ở khu phố Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước.
Thu giữ tại hiện trường một gói ni lông hàn kín bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Một viên nén màu xám cùng các dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ Lê Văn Toàn, 50 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, là chủ quản lý nhà nghỉ.
Phạm Hồng Nghĩa, 25 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai và Huỳnh Văn Tươi, 22 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa bắt hai thanh niên có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng phương thức giao bán kit test nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Trên các trang mạng xã hội, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng.
Qua thông tin tố giác của người dân, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Nhanh chóng xác minh làm rõ hai thanh niên là Hồ Văn Chí 25 tuổi và Hồ Đắc Thắng 26 tuổi.
Cùng chú tại tổ 23 phường Nam Dương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày 8 tháng 3, hai thanh niên này mua sim giác, tạo các tài khoản Facebook, giao bán kit test nhanh kháng nguyên COVID-19.
Trên các trang mạng xã hội. Ai có nhu cầu mua thì phải chuyển khoản trước.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng không chuyển hàng cho người mua, khóa tài khoản mạng xã hội.
Tháo sim điện thoại nhằm cắt đứt liên lạc với người mua. Đang vô một cái trang của Bộ Y tế Đà Nẵng, thiết bị y tế Đà Nẵng. Xong cái là em tạo về là em kiếm người mua với kiếm người bán. Em đứng không gian giữa.
Xong cái là em đi, em ví dụ mà bên người mua mà chấp nhận thì cho người mua lên chỗ người bán á.
Xong cái là họ tới kiểm tra đúng hàng là chuyển tiền cho bên em.
Xong là họ chuyển tiền em, xong rồi em tắt với lại chặn hết Facebook với lại số điện thoại luôn.
Số tiền mà em chiếm lại từ một tới hành vi là để là em tiêu xài với lại đánh bài trên mạng.
Tại cơ quan điều tra, hai thanh niên này khai nhận đã thực hiện lừa đảo chót lọt 7 vụ.
Cùng với một thủ đoạn trên, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng.
Vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp tục điều tra mở rộng.
Chúng thành lập các cái trang mạng xã hội và đăng tải các hình ảnh quảng cáo bán hàng.
Với những cái giá ưu đãi khuyến mãi để mà thu hút cái khách hàng nạn nhân đấy.
Thì khi mà kêu gọi nạn nhân đặt hàng và trả tiền đặt cọc.
Thì đối tượng khi mà nhận được tiền đặt cọc với một số lượng cũng tương đối.
Thì bắt đầu là đối tượng là khóa trang mạng và bỏ số điện thoại để nhằm cắt liên lạc.
Khuyên cáo người dân khi thực hiện các giao dịch trên các trang thương mại điện tử.
Phải cảnh giác, xác định rõ địa chỉ người bán và các chủng loại sản phẩm.
Không nên chuyển hết tiền cho người bán hoặc chuyển tiền trước nhận hàng sau.
Tránh bị các đối tượng giả danh, lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản cũng như thông tin cá nhân.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, kiểm tra trang thiết bị phục vụ công trình lưới điện tuyến đường Xuyến Á.
Thuộc khu vực ấp 2, xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Các nhân viên đã phát hiện bốn đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp các cuộn cáp điện.
Dành để thi công lưới điện cao thế và trung thế.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Danh Tường Em, Danh Ngọc, Danh Thị Oanh và Trần Ngọc Anh.
Đều trú tại xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Tăng vật thu giữ là ba cuộn cắp điện bằng kim loại có trọng lượng trên 150 kg.
Một con dao, một kềm, hai xe mô tô.
Theo khai nhận ban đầu, bốn đối tượng điều khiển xe mô tô có kéo phía sau xe.
Chạy ven tuyến đường xuyên Á thì phát hiện các cuộn cáp điện không có người trông coi.
Nên tiến hành thực hiện hành vi trộm cắp nhưng đã bị phát hiện và bắt giữ cùng tăng vật.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Thới Bình tiếp tục điều tra xử lý.
Bốn đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó ngày 27 tháng 4 năm 2021, phát hiện có rất đông thanh niên điều khiển xe phân khối lớn nẹt bô.
Dàn hàng ngang chặn đường rồi phóng xe với tốc độ cao trên quốc lộ 61C.
Lực lượng chức năng tổ chức vây được 36 thanh niên chủ yếu từ 15 đến 20 tuổi.
Trong đó có Huỳnh Hữu Hoàng Anh, chú tại thành phố Cần Thơ.
Huỳnh Trung Cương, Nguyễn Hữu Tuấn và Đặng Văn Giang đều trú tại tỉnh Hậu Giang.
Cùng 37 xe mô tô, hầu hết được độ lại.
Qua đấu tranh, các đối tượng thừa nhận có trực tiếp đua xe, mục đích là để xác định xe nào mạnh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Thưa quý vị, không gian đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã được mở cửa lại từ ngày hôm qua 18 tháng 3.
Liên tục phát đi, nhắc nhở người dân tại phố đi bộ Hoàn Kiếm trong ngày đầu mở cửa trở lại. Và hiện nay thì em đi ở trên tuyến phố đi bộ thì em cũng thấy là lực lượng các anh em cảnh sát ở đây làm việc rất là nghiêm túc, mà cứ cách khoảng chừng vài chục mét lại có một chốt đứng để anh em đảm bảo trật tự. Và thì em thấy là nó cũng rất là đảm bảo. Tôi thì từ Đà Nẵng mới ra, nhưng mà thì sau khi mà đi du lịch, đi tham quan chơi thì tôi thấy.
Người dân đi rất là đông, rất là vui vẻ, rất là thoải mái.
Lực lượng an ninh bảo vệ công an này kia thì bọn tôi rất là yên tâm.
Tự tin để mà đi chơi rất là an toàn.
Hai tổ liên ngành của công an quận Hoàn Kiếm cắm chốt cố định quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Kéo dài đến không gian đi bộ ẩm thực tại tuyến phố Tống Duy Tân, ngõ Hàng Bông và phụ cận.
Bên cạnh đó, 5 tổ tuần tra cơ động phối hợp cùng các chốt cố định.
Bố trí làm 6 ca khép kín các khung giờ trong ngày.
Để đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra còn lưu ý người dân khi tham gia không gian phố đi bộ.
Cần gửi xe đúng nơi quy định, có công khai phí.
Cảnh giác với hoạt động mua bán, treo kéo, lợi dụng phạm tội, móc túi, cướp giật.
Chúng tôi có những đồng chí cảnh sát công khai.
Rồi có cả trinh sát bí mật.
Để chúng tôi sử dụng mọi biện pháp nghiệp vụ.
Để nhằm phát hiện.
Và nếu như mà có những cái đối tượng móc túi.
Hoặc là vi phạm pháp luật.
Chúng tôi sẽ kịp thời ngăn chặn.
Để đảm bảo tính mạng, tài sản.
Và về với tuyến phố đi bộ.
Và thật là vui, an toàn và hạnh phúc.
Bên cạnh các công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Lực lượng công an quận đã phối hợp với các phường.
Yêu cầu người dân thực hiện quét mã QR, khai báo y tế.
Sát khuẩn tay trước khi vào không gian đi bộ.
Luôn thực hiện thông điệp 5K.
Đối với các trường hợp vi phạm.
Sẽ được nhắc nhở xử lý.
Bữa nay là mình ra đây là.
Ở Đồng Tháp ra.
Nên là mình không biết là cái vấn đề đeo khẩu trang.
Được các chị bên phường là nhắc nhở.
Mình sẽ làm đúng chỉ thị 5K.
Của bên phường.
Thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Trong tình hình mới.
Không gian đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Mở cửa trở lại cũng là một trong những mục tiêu.
Phục hồi kinh tế xã hội.
trên địa bàn thủ đô